Liên quan đến vụ việc xây dựng trường học không phép quy mô lớn ở thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai mà chúng tôi đã đưa tin.
Đại diện chính quyền địa phương cho biết, chủ đầu tư đang tiến hành tháo dỡ một phần các hạng mục của công trình.
Cụ thể, chủ đầu tư đã tháo dỡ hai bảng hiệu tên trường mầm non Ánh Sao Xanh ở cổng và trên tầng 4 của tòa nhà.
Cùng một số thiết bị trong các phòng học và dự kiến những ngày tới sẽ tiếp tục tháo dỡ mô hình trò chơi nơi đây.
Theo Ủy ban nhân dân phường Tân Mai, chủ đầu tư công trình xây dựng không phép trên đang có đơn gửi Ủy ban nhân dân thành phố Biên Hòa.
Xin chuyển đổi mục đích sử dụng công trình vào khu đất trên thuộc diện quy hoạch đất ở đô thị.
Hiện Ủy ban Nhân dân thành phố Biên Hòa đang xem xét giải quyết đơn của chủ đầu tư.
Riêng đối với tập thể và một số cá nhân liên quan đến trách nhiệm để xảy ra vụ việc xây trái phép các công trình trên.
Đã kiểm điểm xong và đang đợi các cơ quan chức năng xử lý.
Trước đó, truyền hình nhân dân thông tin giữa trung tâm thành phố Biên Hòa xuất hiện trường học cao 4 tầng với quy mô 20 phòng học.
Gần như đã hoàn tất thi công nhưng chưa hề có giấy phép xây dựng.
Ngay sau đó, Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Biên Hòa đã ra quyết định xử phạt 40 triệu đồng.
Và thông báo về việc thực hiện biện pháp buộc tháo rỡ công trình, phần công trình vi phạm.